Trong trận đấu tối nay, hai cầu thủ trụ cột của đội tuyển bóng đá U23 Indonesia là Asnawi Mangkualam và Elkan Baggott.
Chưa thể đặt chân tới Việt Nam dự SEA Games 31.
Qua đó chắc chắn không tham dự trận đấu gặp đội chủ nhà U23 Việt Nam vào lúc 19 giờ ngày 6 tháng 5.
Cụ thể, do hai câu lạc bộ chủ quản của Asnawi Mangkualam và Elkan Baggott đều chưa đồng ý nhả quân.
Nên hai cầu thủ này không thể đến Việt Nam trước ngày 8 tháng 5.
Asnawi Mangkualam thuộc biên chế câu lạc bộ Asnan Greeners của Hàn Quốc.
Trong ngày 7 tháng 5, đội sẽ gặp câu lạc bộ Anyang ở giải K-League.
Sau trận đấu này, Asnawi Mangkualam mới có thể gia nhập U23 Indonesia.
Trong khi đó, Elkan Baggott hiện đang thi đấu cho câu lạc bộ Ipswich Town ở giải hạng 3 Anh.
Câu lạc bộ Ipswich Town đã kết thúc mùa giải vào ngày 30 tháng 4 vừa qua.
Tuy nhiên, Elkan Baggott vẫn chưa thể được câu lạc bộ đồng ý cho trở về Indonesia.
Tổng thư ký Liên đoàn bóng đá Indonesia, ông Yunus Nusi cho biết.
Asnawi vẫn phải ra sân chơi cho Arsenal Gunners trận đấu vào ngày 7 tháng 5.
Sau đó, anh mới có thể tới Việt Nam để tham gia đội U23 Indonesia.
Trong một phát biểu báo giới ngày 6 tháng 5, Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Indonesia Muhammad Irianwan khẳng định.
Hiện tại, hai cầu thủ là Asnawi Mangkualam và Egan Bagot vẫn chưa thể tham.
Mặc dù vậy, 18 cầu thủ hiện tại đang có điều kiện tốt.
Họ đã sẵn sàng xung trận và đã tập luyện chăm chỉ chuẩn bị cho trận đấu với Việt Nam.
Chúng tôi lạc quan rằng đội U23 Indonesia có thể đoạt huy chương vàng môn bóng đá.
Ở trận ra quân tại SEA Games 31, đội tuyển U23 Indonesia sẽ gặp chủ nhà U23 Việt Nam.
Vào lúc 19 h ngày 6 tháng 5 trên sân vận động thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Quý vị và các bạn hãy cổ vũ cho đội tuyển chủ nhà và hãy tham gia dự đoán tỷ số.
Cũng như nêu quan điểm của mình về đội hình hai bên bằng cách comment dưới video này để chúng tôi được biết nhé.